Một trận lốc xoáy đã xảy ra tại xã Giang Sơn Đông, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, làm hàng chục ngôi nhà bị tốc mái.
Theo người dân địa phương, trận lốc xoáy xảy ra với cường độ cực mạnh, kéo dài suốt khoảng 30 phút.
Đã làm tốc mái hơn 40 nhà và làm hư hỏng hàng chục ngôi nhà của các hộ dân khác.
Trận lốc cũng đã làm gãy đổ hoàn toàn hơn 7 hectare cây ngô và mía của bà con nông dân.
Một số xóm khác trên địa bàn xã như xóm Yên Tân cũng bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy.
Nhiều cây xanh bị đổ gãy.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ubnd xã Giang Sơn Đông đã thành lập đoàn cán bộ xuống các hộ dân để thống kê thiệt hại.
Đồng thời huy động lực lượng tập trung thu dọn, khắc phục hậu quả do lốc xoáy gây ra.